Về bản chất thì cái câu chuyện này nó không phải là quá nghiêm trọng.
Nhưng mà vì đây là lần đầu tiên nó xảy ra ở thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và thứ hai, nó đến từ một cái vị lãnh đạo cấp cao của một cái tập đoàn đa ngành.
Cũng khá là nổi tiếng, nên dẫn đến là cái sự hoang mang của nhà đầu tư nó nhiều hơn.
Thì trở lại với câu chuyện thì cá nhân tôi nghĩ rằng.
Thứ nhất, cái người làm sai đã phải gánh chịu cái hậu quả.
Thứ hai là cơ quan chức năng ngay từ các cái chỉ đạo.
Từ Bộ Tài chính, những cái giải pháp quyết liệt đến từ Ủy ban chứng khoán.
Và cái hành động lập tức cái báo cáo từ Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Và tất cả các cái sở ban ngành đã phối hợp và đã ngăn chặn cái việc bán chui cái cổ phiếu đó.
Và đã có những cái hành động thiết thực cụ thể như là hoàn trả lại tiền cho nhà đầu tư.
Cho nên tôi nghĩ là với tất cả những cái giải pháp nhanh chóng, kịp thời, minh bạch, rõ ràng.
Đến từ cơ quan quản lý.
Cái sự cố FLC, tôi nghĩ là nhà đầu tư một phần nào họ đã có thể họ vượt qua được cái giai đoạn này.
Thứ hai nữa thì với cái sự can thiệp kịp thời đó từ cơ quan quản lý.
Thì nó cũng đã mang cái niềm tin trở lại cho nhà đầu tư.
Dạ, và dạ thưa ông thì năm 2021 cái thị trường chứng khoán là các nhà đầu tư cũng đã có một trải nghiệm rất nhiều rồi.
Và Kim Thảo nghĩ là lúc đầu thì chắc chắn là sẽ có bị mất niềm tin.
Vì có rất là nhiều sự cố xảy ra và dĩ nhiên phải có hoảng loạn.
Nhưng mà sau đó thì là tài chính cũng đã can thiệp kịp thời.
Và cũng có những cái hình thức đưa ra xử phạt với lại FLC.
Thì không biết là năm 2022 thì ông có những cái nhìn nhận như thế nào về cái mô hình cũng như là cái bức tranh thị trường chứng khoán không ạ?
Chúng ta cũng thấy là theo dự báo thì GDP của Việt Nam sẽ tăng trưởng từ 6,5% cho đến khả năng là 7%.
Điều đó cũng gắn liền với cái tốc độ tăng trưởng của các doanh nghiệp trong năm 2022.
Có thể dự kiến nó sẽ tốt hơn năm 2020.
Từ 10 cho tới 20% tùy doanh nghiệp.
Thì cái EPS forward cho năm mới nó sẽ cao hơn.
Và vì vậy cái PE nó cũng sẽ thấp hơn so với mặt bằng hiện tại.
Và tôi nghĩ rằng với những cái triển vọng như thế.
Cái khả năng mà thị trường nó có những cái tin tốt.
Thì nó sẽ giúp cho niềm tin của nhà đầu tư ngày càng gia tăng.
Và cái dòng tiền sẽ tiếp tục tìm đến thị trường chứng khoán.
Như là một cái kênh đầu tư hấp dẫn.
Và hy vọng là 2022 cũng như lời của ông chia sẻ.
Và Kim Thảo nghĩ rằng là ở cái thị trường bất động sản.
Thì có vẻ như là ổn định nhiều hơn so với thị trường chứng khoán.
Nhưng mà đôi lúc thì cũng trong năm cũng có nhiều gập ghềnh đúng không ông?
Thì không biết là ông có những cái chia sẻ và những cái nhận định như thế nào?
Về thị trường bất động sản năm vừa rồi ạ?
Một cái vấn đề mà nó liên quan đến cái thị trường bất động sản trong những năm khó khăn vừa qua.
Là cái nguồn cung trên thị trường nó bị hạn chế.
Nguồn cung là hạn chế ở đây bởi vì nhiều cái yếu tố khác nhau.
Trong đó có việc liên quan đến quỹ đất.
Liên quan đến cái việc là.
Các cái cơ sở pháp lý của chúng ta chưa thật sự hỗ trợ cho lĩnh vực bất động sản.
Dẫn đến cái nguồn cung trên thị trường rất là khó khăn.
Và nó dẫn đến thị trường bất động sản.
Cái tốc độ giá gia tăng cho một đơn vị, một sản phẩm.
Hoặc là nói nhỏ hơn một tí là trên một đơn vị mét vuông.
Sàn diện tích ở.
Nó tăng nhiều hơn so với các năm trước.
Mặc dù có những cái khó khăn về của nền kinh tế.
Thì bên cạnh cái việc mà nguồn cung nó.
Thì một cái vấn đề nữa.
Là cái việc tích trữ hoặc là đầu tư.
Như chúng ta thấy.
Ở lĩnh vực.
Chúng ta có nhiều cái lĩnh vực về đầu tư khác nhau.
Chứng khoán, bất động sản, dịch vụ.
Hoặc là tham gia cùng với các đối tác khác.
Thì không phải ai cũng biết tham gia vào sản xuất kinh doanh.
Để đầu tư.
Không phải ai cũng biết làm chứng khoán.
Do vậy kênh bất động sản mặc dù thị trường khó khăn, nền kinh tế khó khăn.
Nhưng mà trong thời gian vừa qua chúng ta thấy rằng là.
Hầu hết các tỉnh thành trên toàn quốc.
Về giá bất động sản từ 2 đến 30%.
Tôi thấy rằng là trong thời gian vừa qua.
Với tôi làm ở một công ty hiện tại chúng tôi.
Khoảng 12 năm.
Thì tôi chưa bao giờ thấy cái nhà đầu tư.
Mà họ mất cái niềm tin vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Mặc dầu đối với thị trường bất động sản Việt Nam.
So với số lượng đầu tư.
Trên cái bản đồ đầu tư của họ.
Thật sự cái số đầu tư của họ là.
Thị trường Việt Nam rất là nhỏ.
Nhưng luôn luôn được gọi là hotspot.
Là một cái điểm nóng.
Của thị trường bất động sản.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Bên cạnh câu chuyện chúng ta nói về Hồng Kông, Trung Quốc.
Thì Việt Nam được xem là những cái điểm nóng.
của thị trường bất động sản
Và cái điều này giúp cho thị trường bất động sản.
Trong thời gian vừa qua chúng ta thấy rằng là.
Đâu có các sản phẩm RM.
Mà bị giảm giá.
Trong cái thời gian Covid đâu.
Mà nó có khuynh hướng gia tăng.
Luôn là một cái kênh hưng phấn.
Cho các nhà đầu tư và bên cạnh đó.
Kênh đầu tư chứng khoán và bất động sản.
Là hai kênh được xem là.
Bình phong nhôm.
Tôi nói một cách nó dễ cho mọi người ai cũng thấy.
Khi mà đầu tư chứng khoán xong.
Bên chỗ anh Hiền Phương xong.
Lợi nhuận họ chuyển sang bất động sản. Bất động sản.
Tôi có một cái nhìn rất là tích cực.
Về cái thị trường bất động sản.
Và thị trường chứng khoán.
Và bởi các cái yếu tố là cái lực hút.
Trên thị trường nó có.
Và cái điều này sẽ kỳ vọng.
Là nền kinh tế sẽ có một cái bổ sung.
Nguồn tiền mới.
Từ các cái nhà đầu tư tổ chức.
Trong và ngoài nước.
Để chúng ta có cái kỳ vọng là từ 6,5.
Đến 7% của tốc độ của nền tăng trưởng.
Trưởng kinh tế của GDP.
Và như ông Khương chia sẻ là.
Cả hai thị trường là thị trường bất động sản.
Thị trường chứng khoán là gọi là bổ trợ cho nhau.
Hoặc là hỗ trợ cho nhau nếu như mà.
Tài chính của chúng ta đủ điều kiện.
Khi mà đầu tư vào chứng khoán.
Và sau đó thì có cái lãi suất lợi nhuận.
Thì sẽ đầu tư vào bất động sản.
Nhưng mà Kim Thảo đặt câu hỏi như thế này.
Bây giờ cả hai thị trường.
Đôi khi cũng có lúc là cũng một chút mất niềm tin.
Chứ không phải là lúc nào cũng ổn định, đúng không ạ?
Thì mọi người nghĩ rằng là bây giờ ngân hàng.
Cái vấn đề thị trường ngân hàng.
Mọi người gọi là đang lãi suất huy động.
Đang tăng lên.
Thì mọi người nghĩ là bây giờ chỉ có bỏ tiền vào.
Trong cái nhà băng tại thời điểm này.
Là an toàn nhất nếu như mà đầu tư vào chứng khoán.
Hoặc là đầu tư vào bất động sản.
Thì không biết là ông Phương nghĩ như thế nào ạ?
Thật ra trong ngành tài chính.
Chúng tôi hay có một cái câu nói á.
Đó là high risk high return.
Nghĩa là lợi nhuận càng cao.
Thì cái rủi ro nó sẽ càng lớn.
Hoặc ngược lại, cái rủi ro nó sẽ cao.
Thì nó sẽ mang lại cái lợi nhuận lớn cho mình.
Tôi nghĩ là cái việc tăng lãi suất huy động.
Một cách rất là thực tình.
Thì đối với thị trường lợi nhuận của.
Đến từ thị trường chứng khoán.
Thì cái việc tăng lãi suất nó sẽ không theo kịp đâu.
Tại vì lãi suất hiện nay.
Thì nó chỉ quanh quanh trong cái ngưỡng 8%.
Năm anh Khương hả?
Và nếu có tăng đi nữa thì.
Giỏi lắm là sẽ là 0,5 điểm phần trăm.
Là giỏi lắm là 0,5%. Dạ, cho.
Trên một năm.
Hoặc là có ngân hàng nào đó.
Họ bung hết sức ra.
Thì họ khuyến mãi này nọ thì nó cũng lên.
Khoảng đâu đó khoảng chừng 9% một năm.
Trong khi cái biên độ tăng.
ở thị trường
Thị trường chứng khoán Việt Nam.
Đối với Sở Giao dịch Thành phố Hồ Chí Minh thì là 7% một ngày.
Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội là 10% một ngày. Dạ.
Mình không thể nào.
Ngày nào cũng tăng trần.
Nhưng mà chỉ cần 1-2 tháng mà mình tăng được.
Vài phiên là mình đã.
Hoàn toàn mình cover toàn bộ.
Cái lãi suất gửi tiền gửi ngân hàng.
Cho nên là cá nhân tôi thì tôi không nghĩ.
Là cái tiền gửi ngân hàng sẽ hút đi.
Khách hàng của thị trường chứng khoán.
Dạ, còn không biết là với ông Khương thì như thế nào ạ?
Đối với lĩnh vực bất động sản thì các anh chị thấy.
Một cách rất đơn giản này.
Một miếng đất họ mua 1 tỷ đến tỷ rưỡi.
Thì một năm sau.
Họ lời khoảng 20-30%.
Là chuyện bình thường.
1 tỷ chúng ta mua bán, năm sau bán tỷ 2, tỷ 3.
Một mặt thì cái việc mà 20 30.
Thì so với 1-2% tiền họ đi vay.
Lúc này tiền gửi.
Cao thì tiền đi vay.
Họ sẽ cao hơn từ 1 2%.
Thì đây đúng cái câu chuyện 20-30% là cái chuyện bình thường.
Và đặc biệt nữa thì.
Đối với thị trường bất động sản.
Thì là công việc là sử dụng đòn bẩy.
Tài chính rất lớn.
Và họ cũng sẵn sàng.
Là đánh đổi những cái việc.
Mà rủi ro như anh cũng Hiền Phương vừa nói.
Lợi nhuận càng cao thì rủi ro càng cao.
Thì đó là câu chuyện mà chúng ta thấy rằng là.
Đối với nhà đầu tư bất động sản mà họ đầu tư.
Mà lướt sóng trong những năm trước.
Thì những câu chuyện mà từ 12.
Lên 25% ở 2019.
Một á, họ vẫn làm được mà.
thì như vậy thì đối với câu chuyện bất động sản việt nam
Tăng 1 2%.
Tiền đi vay.
Thì không phải là câu chuyện.
Thì tôi nghĩ rằng là 2022 sẽ có nhiều thay đổi.
Bản thân tôi làm với các doanh nghiệp.
Mà cũng thấy rằng là thị trường chứng khoán.
Là cái kênh họ đang cần.
Phải IPO và listed niêm yết.
Trong năm 2022 này.
Để họ có nguồn vốn.
Trước đây vay nhiều rồi.
Trái phiếu cũng nhiều rồi.
Bị ngân hàng nhà nước chặn lại.
Thì chỉ có đường cách là nên gây bệnh.
Lên sàn giao dịch để mà huy động nguồn vốn.
Cái tính minh bạch và cái nguồn vốn.
Thì cái điều này thì.

Tôi không dám chắc được cái chỉ số VN Index.
bởi vì tôi không phải trong công ngành
Như anh Phương.
một cái sắp xếp hai nghìn tám
Nhưng mà tôi nghĩ rằng.
Nó sẽ thay đổi rất lớn.
Tôi cho rằng là.
Trong vòng quý thứ hai.
Tôi sẽ hơi sớm một tí là.
Khoảng quý 2.
Chúng ta thấy có những thay đổi đáng kể.
Dạ, còn ông Phương thì như thế nào ạ?
Về thị trường bất động sản ạ?
Ông bà mình xưa giờ cũng đã nói rồi đúng không?
Mua vàng thì có khi lỗ.
Chứ mua thổ là lời.
Và riêng thị trường bất động sản.
Thì tôi cũng điểm ra rất rõ luôn.
Là nó sẽ có ba cái nhánh.
Bất động sản.
Là bất động sản dân dụng.
Mà chúng ta vẫn hay nói đất nền, căn hộ, nhà ở.
Bất động sản khu công nghiệp.
Là cho thuê nhà xưởng, nhà máy, nhà kho, vân vân.
Và bất động sản văn phòng.
Thì ở đây tôi đều thấy là.
Nó đều có cái tiềm năng tăng trưởng cả.
Ví dụ như khi nền kinh tế mở cửa trở lại.
Các doanh nghiệp sẽ tiếp tục phát triển.
Rồi chúng ta chào đón các doanh nghiệp nước ngoài.
Mình hay nghe cái quyết tâm của chính phủ là.
Lót ổ đón đại bàng hả anh Khương?
Lót ổ đón đại bàng. Yes. Dạ.
Rõ ràng là khi mà các doanh nghiệp đến với Việt Nam.
Thì cái nhu cầu về văn phòng lại phải tiếp tục.
Cho nên là cái tăng trưởng về về bất động sản văn phòng cho thuê.
Phương thấy có.
Thứ hai đó là bất động sản về khu công nghiệp.
Tại vì đại bàng đến thì cũng phải có cái nơi cho đại bàng sinh sôi phát triển, đúng không ạ?
Thì là các cái bất động sản khu công nghiệp sẽ tăng trưởng rất là mạnh trong tương lai.
Rồi thứ ba nữa thì khi mà đời sống của đại bộ phận người dân bắt đầu khá hơn.
Do nền kinh tế phát triển.
Do họ có thể tìm kiếm được những cái lợi nhuận.
Từ thị trường chứng khoán hay từ chính thị trường bất động sản.
Thì họ sẽ lại tái đầu tư.
Theo cái hình thức là để dành của cải cho chính mình và cho con cháu về sau.
Thông qua cái tài sản tích lũy là những cái tài sản từ bất động sản.
Cho nên Phương cũng tin rằng.
Song song với nền kinh tế phát triển.
Ngành bất động sản.
Cũng sẽ phát triển.
Tại vì nó là cái nhu cầu và nó cũng là cái văn hóa của người Việt Nam mình.
Dạ, xin được cảm ơn hai ông đã dành thời gian đến với chương trình để chia sẻ.
Kính thưa quý vị.
Bất kể là dù đầu tư vào kênh chứng khoán hay là bất động sản.
Hoặc là đem tiền gửi vào ngân hàng.
Thì đều có những cái giá trị và đặc thù riêng của nó.
Và một khi mà môi trường đầu tư minh bạch.
Và các chính sách về tiền tệ cũng như là tài chính đúng đắn.
Cũng như là sự điều hành hiệu quả của nhà nước.
Thì sẽ mang lại niềm tin cho nhà đầu tư.
Bất kể là ở kênh đầu tư nào.
Và từ đó thì sẽ đem lại sự ổn định và hồi phục kinh tế của Việt Nam sau đại dịch.
Và một lần nữa thì Kim Thảo cũng xin được cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình.
Và cũng xin được cảm ơn ông Phương và ông Khương.
Đã đến với chương trình Tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
cảm ơn kim thảo